Với ngư dân ở Quảng Ngãi, mỗi khi mưa bão xảy ra, tàu thuyền ra vào cảng tránh trú.
Thường bị sóng gió đánh chìm, tài sản hàng tỷ đồng vỡ tan ngay cửa biển.
Giữa thiên tai khắc nghiệt, tình nghĩa ngư dân ở nhiều làng chài, cửa biển càng gắn kết bền chặt.
Tình nghĩa ấy giúp ngư dân vượt qua bao khổ nạn, vươn khơi bám biển.
Phóng sự thực hiện tại làng chài Mỹ Á, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. Sóng lớn xô chiếc tàu cá vỏ gỗ công suất 165 CV đập vào những tảng đá lớn, ngư dân trên tàu gặp nguy hiểm. Mặc dù sóng to nhưng bà con trong làng tìm.
Và cứ thế mỗi lần có tàu bị nạn, bà con lại đi nhanh về phía cửa biển mà không hề sợ hiểm nguy. Mình bây giờ thấy bà con nó hoạn nạn thì nói chung là cũng phải anh em phải tạo điều kiện ra để giúp đỡ bà con bằng cái tinh thần của mình. Trước mắt là mình có gì mình giúp nấy thôi chứ giờ mình chưa biết là cái, nếu mà mình giúp vậy mà tai nạn nó xảy ra thì mình cũng chưa lường trước được. 15 năm làm vạn trưởng ở làng chài Mỹ Á.
Ông Nguyễn Sết chứng kiến không biết bao nhiêu con tàu bị tai nạn ở cửa biển Mỹ Á.
Mỗi lần xảy ra tai nạn.
Ông lại chạy khắp làng thông báo cho nhân dân ra cửa biển cứu người, cứu tàu. Ghe kia bị tai nạn hay người kia bị tai nạn là phải báo chiếc khác đi, mình lấy chiếc mình đi giúp hết. À, chứ mình đi biểu bà con thì nó cũng hơi phiền tiếng thôi, biểu thằng.
Tinh thần đoàn kết tương thân tương ái là vốn quý truyền thống của người dân miền biển Mỹ Á.
Ngư dân gặp nạn, nghiệp đoàn nghề cá, bà con cùng làng.
quyên góp hỗ trợ quý nhân dân
Vốn cho người bị nạn khắc phục thiệt hại qua khốn khó để tiếp tục vươn khơi.
Giữa tình làng nghĩa biển.
Ngư dân làng trài bám nghề mưu sinh, không bỏ biển vì thiên tai hoạn nạn.
Vấn đề mà khắc phục mà lúc bọn nọ khó khăn là nghiệp đoàn quan tâm lắm, được. Mà.
Nếu mà biết được cái phương tiện nào mà ở cảng cửa mà nó có đủ điều kiện mình giúp đỡ là điều động ra.
Sáng gió cũng ra, rồi cho nhân lực ra.
Còn nếu trường hợp mà thiệt hại hoàn toàn.
Là đi huy động hết toàn bộ trong cái lực lượng tàu của huyện đoàn.
Hỗ trợ cũng như là vận động.
Mình vận động như là đoàn thể mà.
Là một chiếc 500.
Là bao nhiêu tỷ làng hảo tâm người ta đóng góp xây dựng khắc phục khó khăn.
Cửa biển Mỹ Á đang được khơi thông.
Có đê chắn sóng nên tàu thuyền bị nạn cũng ít hơn.
Song cái tình cái nghĩa của người dân thì vẫn cứ đong đầy.
Để rồi khi gặp hoạn nạn, họ lại nương tựa vào nhau.
Và từ cửa biển này, những con tàu công suất lớn lại nối đuôi nhau.
Đến Hoàng Sa, Trường Sa.